Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa xử phạt tổng số tiền 70 triệu đồng đối với nữ tài xế 26 tuổi.
Trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước khi điều khiển xe ô tô trong tình trạng say xỉn gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Đồng thời tước giấy phép lái xe 24 tháng.
Người phụ nữ này bị xử phạt với ba hành vi không đi đúng phần đường gây tai nạn giao thông.
Gây tai nạn giao thông không dừng lại và trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 7, người phụ nữ này điều khiển ô tô xảy ra va chạm với một xe máy trên tuyến đường liên xã.
Hướng từ thị xã Bình Long đi xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản rồi bỏ chạy.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản cùng các lực lượng phối hợp đã chốt chặn bắt giữ.